Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hùng, sinh năm 1976, Trần Văn Hưng, sinh năm 1985 và Trần Văn Hải, sinh năm 1984 về hành vi vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Theo hồ sơ vụ án, vào đầu tháng 6 năm 2016, Công an huyện Đắk Song hợp đồng thuê anh Nguyễn Trọng Hùng vận chuyển 97 mét khối gỗ tại tiểu khu 1133 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung về kho vật chứng của Công an huyện Đắk Song để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 23 tháng 6 năm 2016, Hùng đã chỉ đạo Trần Văn Hưng, Trần Văn Hải cắt hạ thêm 5 cây gỗ du sam, một cây gỗ rỗi thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Để vận chuyển kèm với số gỗ vật chứng mang ra khỏi rừng nhằm trục lợi cá nhân. Tổng khối lượng gỗ bị khai thác trái phép là trên 17 mét khối, trong đó có trên 13 mét khối gỗ du sam, trên 4 mét khối gỗ dỗi.
Trước đó, truyền hình Nhân dân đã phản ánh về thực trạng khai thác hàng trăm mét khối gỗ du và sam tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung và những bất thường trong việc công an huyện Đắk Song lên tiếng khẳng định.
Việc chở gỗ trái phép của chủ xe do chính công an huyện Đắk Song thuê là chở nhầm gỗ lậu chứ không có chuyện.
Khai thác và vận chuyển gỗ trái phép.